Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay không khí lạnh tiếp tục dồn xuống.
Khiến cho nhiệt độ miền Bắc lại giảm thêm nữa.
Tại các tỉnh vùng núi như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn.
Nhiệt độ giảm còn khoảng 11 mười ba độ.
Khu vực Trung Du các tỉnh từ Sơn La, Yên Bái sang đến Bắc Cạn, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Nhiệt độ trong khoảng từ 13 đến 15 độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ trong khoảng từ 15 đến 17 độ.
Trời sẽ khá là bút giá, nhất là trong khoảng thời gian nửa đêm trở về gần sáng.
Sang đến ngày mai, Bắc Bộ trời giảm mây, nắng sớm.
Nhưng mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở toàn Bắc Bộ cũng sẽ không vượt qua ngưỡng 24 hai mươi năm độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí.
Giảm xuống dưới 55% nên trời sẽ chuyển sang trạng thái hanh khô.
Chiều nay không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng đến hầu hết miền Trung.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Một dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi vẫn còn có mưa ở nhiều nơi.
Nền nhiệt đêm nay ở Trung Bộ vì thế mà cũng giảm mạnh.
Thấp nhất ở Thanh Hóa, Hà Tĩnh giảm còn 17 đến 18 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trong khoảng từ 18 đến 19 độ nên trời sẽ rét về đêm và sáng.
Sang đến ngày mai, Thanh Hóa, Nghệ An trời có nắng nhẹ về chiều.
Nền nhiệt trong khoảng 23 hai mươi bốn độ.
Còn ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mây vẫn nhiều nên nhiệt độ chỉ thấp trong khoảng từ 22 đến 23 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay giao động trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Còn ở Nam Bộ nền nhiệt trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Trời xe lạnh.
Trong ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng sớm.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng 27 hai mươi chín độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 6 khiến cho biển động.
Trong khi đó ở vùng biển Trung và Nam Bộ, vùng từ Quảng Trị.
Trở vào cho đến Cà Mau, gió đông bắc sẽ mạnh lên tới cấp sáu.
Có lúc cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 7, giật tới cấp 9.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vừa có mưa rào và rông rải rác ở phía Nam, gió Đông Bắc mạnh cấp 6 khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại
Thank you.